Tối ngày 29 tháng 11, Công an quận 5 cho biết là hiện đang phối hợp cùng với phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ bc ba.
Công an tp hcm điều tra làm rõ vụ sập nhà ở khu vực khiến cho hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 29 tháng 11, người dân sinh sống ở đường Võ Văn Kiệt.
Phường 6 quận 5 tp hcm phát hiện căn nhà ở đường này bất ngờ đổ sập nên hô hoáng.
Khi xảy ra sự cố trong nhà có 5 người, tuy nhiên hai người phát hiện kịp thời nên thoát ra ngoài được.
Còn một số người bên trong căn nhà bị mắc kẹt không thoát ra.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng đã đưa hai người bị mắc kẹt trong căn nhà ra ngoài chuyển cấp cứu bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Bên cạnh đó, lực lượng dùng xe thang cứu nạn và đưa một người mắc kẹt ở tầng 2 căn nhà xuống dưới an toàn.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định do căn nhà kế bên đang thi công sửa chữa.
làm sập một phần phía trước căn nhà số 1018 dẫn tới vụ việc trên.